Thưa quý vị, ngày 7 tháng 3 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật.
Các ông Nguyễn Xuân Thanh, tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, nguyên phó bí thư thị ủy, nguyên chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Văn Hải, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh.
Hà Công Thẻ, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư, phó bí thư huyện ủy, nguyên chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy các ông Nguyễn Xuân Thanh, Nguyễn Văn Hải, Hà Công Thẻ.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tiêu cực, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Vi phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước trong quản lý sử dụng đất tài sản gây hậu quả rất nghiêm trọng, bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng sâu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan quản lý nhà nước. Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật khai trừ khỏi Đảng các ông Nguyễn Xuân Thanh, Nguyễn Văn Hải, Hà Công Thẻ.
Đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật về hành chính đối với các cá nhân trên, đồng bộ kịp thời với kỷ luật Đảng.
Chuyển sang nội dung khác, vận chuyển trái phép 11 kg ma túy đá, đối tượng Phạm Văn Cường, chú thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với công an huyện Đức Thọ, lực lượng phòng chống ma túy hải quan tỉnh bắt giữ. Cụ thể vào sáng sớm ngày 27 tháng 2 tại

còn tại sơn la vào ngày sáu tháng ba tại khu vực xã hủy một huyện sông mã phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh sơn la chủ trì

đề tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản công dân

công ty hiteco dù không có chức năng tư vấn du học không được sở giáo dục và đào tạo tp cn

nhưng từ năm hai nghìn mười chín đến khi bị công an thành phố
hà nội bắt truy nã vào ngày mười bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một tuấn đã dùng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt

thông qua hợp đồng dịch vụ tư vấn du học tại hàn quốc

để bỏ qua các lỗi vi phạm về đăng kiểm xe cơ giới

để phục vụ cho công tác điều tra

với năng suất kiểm định còn khoảng một xe một ngày

Thực hiện hành vi phạm tội gặp rất nhiều khó khăn, đòi hỏi huy động rất nhiều lực lượng và rất nhiều áp dụng rất nhiều cái biện pháp nghiệp vụ để tìm ra nơi đối tượng lẩn trốn để thực hiện hành vi phạm tội. Không chỉ ở những chuyên án trên, tình trạng tin nhắn, cuộc gọi rác đã và.

những phức tạp về tình hình trật tự an toàn giao thông liên quan đến việc đi lại di chuyển của học sinh
khi đến trường đã được nhắc đến nhiều hơn

thì xã hội và các ngành chức năng đã hướng sự quan tâm nhiều hơn đến vấn đề này
và tuy nhiên thì chúng ta cũng có thể thấy rõ là sự quan tâm này chỉ diễn ra trong một khoảng thời gian nhất định

Đều chưa thể hiện được bệnh nhân gặp khó khăn cần hỗ trợ. Bên cạnh đó, dù đã nhiều lần liên hệ đề nghị cung cấp các chứng từ pháp lý cho phép thực hiện các hoạt động gây quỹ trực tuyến, tuy nhiên câu trả lời vẫn rơi vào thinh không. Về cơ bản đấy là ở Việt Nam thì cái vấn đề từ thiện này nó rất là nhạy cảm, và đặc biệt là cái chuyện mà là kêu gọi từ thiện bằng nền tảng xã hội ấy thì nó chưa có hành lang pháp lý nào nó quy định. Thực ra cũng không thể nói là đúng hay là sai. Nhưng mà anh bảo là giả sử nhưng mà bên em thực hiện luôn đi, free hết đi thì anh nghĩ chả làm sao đâu. Bây giờ là anh thấy khoảng 10 phần, chứ em giải thích cho anh là 10% và 49% ở trên cái báo báo cô nhân dân đấy chị, cái bài chị biết đúng không? Thực ra thì em nói thẳng là ở đây ấy thì là thứ nhất là hành lang pháp lý không có, đâm ra rất khó nói về vấn đề này. Cái Tại buổi họp báo về tình hình kinh tế xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh ngày 2 tháng 3 vừa qua, Sở Thông tin Truyền thông thành phố Hồ Chí Minh.
bên tập viên viu anh sẽ có những phân tích cụ thể ngay sau đây
Công ty này có đăng ký 4 ngành nghề kinh doanh và trong đó không có lĩnh vực nào liên quan đến phần mềm hỗ trợ gây quỹ, quyên góp từ thiện. Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Trị giá 100 triệu đồng từ GIBC. Cuộc thi.
Hutech Startup Wings cũng vừa công bố.
Mở cổng đăng ký trở lại lần thứ.
Năm, cuộc thi bắt đầu nhận đăng ký đến ngày
Tháng 3. Đây là sân chơi khởi nghiệp.
Quy mô lớn được tổ chức thường niên.
Là bệ phóng khởi nghiệp cho nhiều dự án của sinh viên.
Còn sân chơi cho cộng đồng blockchain.
Với chủ đề Grizzly Thon.
Đang tiến tới giai đoạn cuối cùng lựa chọn những.
Dự án tiềm năng nhất vào vòng pitching.
Theo Trung tâm Nghiên cứu và Lập bản đồ hệ.
Sinh thái khởi nghiệp toàn cầu Startup Link.
Năm 2022, khởi nghiệp Việt Nam.
Vượt thêm 5 bậc, đứng vị trí 50.
Trên thế giới. Riêng thành phố.
Hồ Chí Minh, nơi chịu thiệt hại nặng nề.
Vì Covid-19 lại vượt thần tốc.
Bốn bậc, tiến gần tới vị trí top
một trăm linh thành phố có hệ sinh thái khởi nghiệp
Tốt nhất thế giới.
Thưa quý vị, mặc dù tham gia.
Đóng góp vào nhóm ngành hàng.
Có kim ngạch xuất khẩu hàng tỷ đô la Mỹ.
nhưng trong năm hai nghìn hai mươi hai
Đầy biến động và khó khăn.
Ngành điều đã không đạt được mục tiêu đề ra.
bước sang năm hai nghìn hai mươi ba
Hoạt động xuất khẩu của ngành này.
Tiếp tục đối mặt với nhiều thách thức.
Do đó, Hiệp hội Điều Việt Nam đã điều chỉnh.
Chỉ tiêu xuất khẩu để phù hợp với tình hình thực tế.
tổng kết năm hai nghìn hai mươi hai
Kim ngạch xuất khẩu nhân điều đạt giá trị ba.
tỷ usd, chưa đạt được mục tiêu.
Kim ngạch xuất khẩu 3,2 tỷ đô la Mỹ.
Dù đã điều chỉnh giảm khoảng 600 triệu đô la Mỹ.
So với mục tiêu ban đầu là 3,8 tỷ đô la Mỹ.
Tăng trưởng của ngành điều dự báo.
Sẽ bị tác động đáng kể do nhu cầu.
Tiêu thụ nhân điều toàn cầu tiếp tục ảm đạm.
Thị trường nguyên liệu điều thế giới gặp nhiều thách thức.
Trong bối cảnh đó, ngành điều đặt mục tiêu xuất khẩu.
Đến năm 2023 ở mức khiêm tốn là 3,1 tỷ đô la Mỹ.
Tăng nhẹ 30 triệu usd so với năm hai nghìn hai mươi ba.
Đồng thời duy trì chủ trương giảm lượng tăng chất.
Lạm phát thế giới thì cao quá.
Nên là mọi người thì đồng lương thì.
Vẫn gần như như cũ.
Cho nên họ phải, cái tiền của họ sẽ phải đưa vào.
Những tiêu dùng gọi là những mặt hàng thiết yếu nhiều hơn.
Do vậy họ sẽ giảm cái chi tiêu cho hạt điều.
Được coi là cái mặt hàng gọi là luxury.
Tức là mặt hàng coi như hơi sang trọng chút.
Một vấn đề nữa.
Tức là các loại hạt khác á.
Hiện nay giá các loại hạt khác trên thế giới.
Cũng giảm rất là nhiều.
Hạnh nhân hiện nay đang bị là vào cái tình trạng là.
Cung vượt quá cầu.
Cho nên là các giá hạt hạnh nhân hiện nay.
Còn rẻ hơn hạt điều.
trước đây thường thường hạt hình nhân
Cao hơn hạt điều nhưng bây giờ rẻ hơn hạt điều.
Các hạt khác cũng đều giảm hết.
Cho nên là cũng ảnh hưởng tới cái việc mà tiêu thụ hạt điều.
Trong nhiều năm qua.
Các doanh nghiệp điều Việt Nam đều có thói quen.
Thu mua ồ ạt điều thô vào đầu vụ.
Điều này gây ra tình trạng tăng mua.
Khiến giá điều thô luôn ở mức cao.
Ngoài ra do áp lực tài chính.
Điều thô mua về phải đưa vào sản xuất ngay.
Và bán điều nhân ra để thu hồi vốn.
Từ đó dẫn tới tình trạng tranh bán.
Khiến giá điều nhân không thể tăng lên.
Không chỉ vậy.
Vì chỉ tập trung vào một số thị trường truyền thống.
Cũng khiến các doanh nghiệp điều Việt Nam.
Luôn ở thế bị động và bị ép giá. Ngành điều chúng ta ở Việt Nam phát triển tăng trưởng, phát triển một cách sản xuất rất là nhanh trong những năm qua. Việt Nam chúng ta đứng đầu về cái phát triển sản xuất chế biến hạt điều là số 1 của thế giới. Và khi chúng ta phát
Triển một cách thần tốc và nhanh như vậy, đến một lúc nào đó bây giờ cung vượt cầu thì cái tiêu thụ thế giới không đáp ứng được hết tất cả những sản phẩm của chúng ta. Và tôi nghĩ trong cái quá trình như vậy thì nó sẽ có sự đào thải.
Trong hiện tại thì các cái nguồn nguyên liệu.
Để mà phục vụ cho sản xuất.
Ở các nhà máy là phần lớn đã không còn nhiều.
Cho nên cái giá nguyên liệu của đầu năm.
Kể cả nhập khẩu và kể cả trong nước.
Đang ở mức cao.
Thì là tôi cũng nói rõ là.
Nếu hội viên mà có những cái hợp đồng xuất nhau.
Nhân ký được hợp đồng trước đó.
Thì có thể là mua nguyên liệu để mà sản xuất.
Đảm bảo cái hợp đồng kỳ hạn để giao cho khách.
Còn nếu chưa có hợp đồng xuất khẩu nhân.
Thì tôi cũng mong muốn là.
Các hội viên cũng có những cái là.
Cân đối và cẩn thận trong vấn đề.
Mà mua nguyên liệu trong cái thời điểm này.
Các chuyên gia trong ngành nhận định.
Việc phát huy giá trị thương hiệu của toàn ngành điều Việt Nam.
Vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Dù vấn đề đã đề cập nhiều năm qua.
Do đó, ngành điều Việt Nam cần chiến lược bài bản.
Để khai thác tối đa giá trị thương hiệu quốc gia.
đồng thời các doanh nghiệp cần tập trung thực hiện
Truy xuất nguồn gốc, xây dựng chuỗi giá trị cho toàn ngành.
Bên cạnh đó, ngành đều cần tiên phong.
Trong việc thực hành sản xuất xanh.
Để đảm bảo tấm vé vào các thị trường cao cấp như EU, Nhật Bản.
Bởi đây đang là xu thế trên toàn cầu.
Trong đó EU đang đi đầu về xu hướng này.
Sự phát triển và gia tăng không ngừng.
Về số lượng cũng như chất lượng.
Của các ngân hàng thương mại.
Khiến cho thị trường dịch vụ ngành tài chính ngân hàng.
Trở nên khốc liệt hơn bao giờ hết.
Đứng trước bối cảnh nhiều thách thức này.
Các ngân hàng phải luôn kịp thời.
Nắm bắt các xu hướng mới.
Để đáp ứng được nhu cầu không ngừng gia tăng của khách hàng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Là một trong những ngân hàng ưu tiên.
Trong phát triển dịch vụ số.
Đại diện ngân hàng này cho biết.
Hiện nay, ngành ngân hàng đã bước vào giai đoạn thứ hai.
Của chuyển đổi số là sáng tạo số.
Do đó, phía ngân hàng đã bắt đầu thay đổi quan điểm.
Từ chuyển đổi tập trung vào tăng trưởng.
Hướng đến chú trọng trải nghiệm của người dùng.
Nhằm tạo ra sự khác biệt mới lạ cho khách hàng.
Cũng như thu hút và giữ chân khách hàng.
Về trải nghiệm mới trên kênh số thì rất dễ thấy.
Ví dụ như là cái Sex to Pay là.
Tôi nghĩ rằng đây là một trong những đặc tính đầu tiên.
Mà xuất hiện trên thị trường.
Các bạn có thể không cần phải hỏi bạn mình về số tài khoản.
Không cần mất bất kỳ một thao tác nào.
Mà chỉ cần lắc cái điện thoại là.
Có thể chuyển tiền sang cho bên bạn mình được rồi.
Cái trải nghiệm thứ hai là liên quan đến số là.
Sản phẩm của tôi có thể giúp các bạn quản lý chi tiêu.
Mà quản lý chi tiêu ấy, hiện nay cũng đang là một cái vấn đề.
Mà chúng ta rất cần quan tâm.
Chúng ta được các hãng.
Hàng hóa, gọi là kêu gọi mua bán hàng hóa.
Nhưng mà đôi khi các bạn không quản lý chặt.
Cái chi tiêu của bạn thì các bạn có thể overspending.
Tức là chi tiêu quá cái khả năng của mình.
Thì sản phẩm sẽ giúp các bạn thống kê được.
Là các bạn trong tháng đã chi tiêu bao nhiêu.
Cho sản phẩm gì.
Theo báo cáo năm 2021 của KPMG.
Trải nghiệm khách hàng sẽ là một trong những công việc.
Được các lãnh đạo cấp cao của Việt Nam xác định.
Là những hướng đi cần thiết của năm 2022 và năm hai nghìn hai mươi ba.
Trải nghiệm người dùng ngân hàng số.
Bao gồm cả sản phẩm.
Dịch vụ phù hợp được chuyển đến khách hàng.
Một cách thuận tiện, nhanh chóng và phù hợp nhất.
Với nhu cầu của từng cá nhân.
Trong cuộc đua chuyển đổi số ngày nay.
Tối ưu hóa trải nghiệm dịch vụ.
Đang là vấn đề cấp thiết đối với các ngân hàng.
Muốn phát triển trong không gian số hóa.
Chúng tôi tập trung vào hai điểm quan trọng.
Thứ nhất là trải nghiệm người dùng.
Chúng tôi muốn người dùng có thể dùng.
Ứng dụng ngân hàng số từ A tới Z.
Từ mở tài khoản, thực hiện tất cả.
Giao dịch cũng như rút tiền mặt.
Và thực hiện rất thuận tiện.
Và chúng tôi cũng đưa ra những tính năng.
Rất sáng tạo. Ví dụ như vừa rồi.
Chúng tôi cho phép khách hàng có thể đặt tên.
Thân thiện của tài khoản của mình.
Chúng tôi gọi là alias.
Sự đòi hỏi của những thế hệ khách hàng.
Trưởng thành với công nghệ di động.
Là điều mà ngân hàng phải bắt kịp.
Ngân hàng hiện nay không chỉ cạnh tranh với nhau.
Mà cạnh tranh với cả những tổ chức tài chính.
Ví điện tử trong việc mang đến sự thuận tiện.
Trong trải nghiệm khách hàng. Vì thế.
Các dịch vụ tài chính cần luôn theo sát với cuộc sống hàng ngày của khách hàng, nhất.

Thói quen dành cho người sử dụng. Tương tác trên môi trường số.
Hoàn toàn khác biệt với phương thức truyền thống.
Chính vì vậy, mỗi ngân hàng cần xây dựng.
Cho mình một quá trình xuyên suốt.
Tự tiếp cận khách hàng, hiểu và đáp ứng yêu cầu.
Biến khách hàng trở thành người dùng trung thành.
Trong tương lai.